Thưa quý vị, Zalo, một chương trình OTT được phát hành tại Việt Nam.
Được xem là ứng dụng nhắn tin trực tuyến phổ biến nhất.
Với số người sử dụng vượt qua cả Facebook Messenger.
Tuy nhiên, câu chuyện Zalo sẽ thực hiện những cập nhật quan trọng.
Như là thu phí, xét tính năng sử dụng từ ngày 1 tháng 8 tới.
Đang gây xôn xao dư luận.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Hàng loạt thông tin về việc Zalo sẽ có những thay đổi đáng chú ý.
Vào ngày 1 tháng 8 sắp tới, gây xôn xao dư luận.
Theo thông báo trên trang chủ, Zalo không chỉ tiến hành thu phí.
Đến 399.000 đồng một tháng cho những tài khoản doanh nghiệp Zalo OA.
Ứng dụng này cũng siết tính năng đối với người dùng thông thường.
Chị Trang là một nhân viên văn phòng, hiện đang sinh sống.
Tại quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Zalo là ứng dụng quen thuộc đối với chị để trao đổi công việc với đồng nghiệp.
Trước thông tin Zalo có thể thu phí sắp tới.
Chị thấy khá bất ngờ nhưng vẫn ủng hộ việc này.
Có thể coi là cần thiết, tại vì khi mà bây giờ tất cả các doanh nghiệp đều sử dụng Zalo như một cái công cụ để.

Cùng bàn việc ở trên đấy thì cũng phổ cập được đến khá là nhiều người.
Và nếu như mà thu phí thì sẽ giới hạn được đối tượng.
Những người sử dụng Zalo một cách chân chính ấy. Trái.
Với ý kiến của chị Trang, anh Công hiện đang sinh sống.
Tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội cho rằng việc Zalo thu phí.
Siết tính năng có thể gây mất một lượng khách hàng sử dụng ứng dụng.
Mình thấy nếu mà Zalo thu phí thì sẽ rất bất tiện.
Và ảnh hưởng tới nhiều nhiều người và nhiều cái doanh nghiệp.
Họ đang làm việc chủ yếu bằng Zalo ấy.
Thời điểm hiện tại thì có rất nhiều các cái nền tảng khác.
Các cái ứng dụng khác, những cái ứng dụng nhắn tin.
Và cũng có cùng cái chức năng như kiểu Zalo.
Thì mọi người sẽ chuyển sang các cái ứng dụng khác, nền tảng khác.
Các chuyên gia nhận định rằng việc thu phí đối với Zalo OA.
Cũng là hợp lý khi doanh nghiệp đã đầu tư hàng triệu đô la Mỹ.
Vào xây dựng và phát triển ứng dụng trong những năm qua.
Tạo ra một nền tảng cho nhiều tổ chức doanh nghiệp.
Hộ kinh doanh cá thể sử dụng Zalo làm công cụ quảng bá.
Tiếp thị, bán hàng mang đến doanh thu.
Tuy nhiên, việc Zalo giới hạn danh bạ trong tài khoản Zalo.
Thông thường không quá 1.000 liên hệ.
Được cho rằng là chiêu thức cố tình ép người dùng.
Chuyển sang sử dụng loại tài khoản trả phí.
Khi mà các cái app này mà lại đòi hỏi là phải đóng tiền.
Thì tôi cho rằng là nó sẽ làm cho cái tệp khách hàng của họ nó giảm đi.
Và vì vậy cho nên ấy là.
Có thể các cái doanh nghiệp này họ nên có những cái biện pháp thăm dò.
Và có các cái biện pháp khác phù hợp.
Thì lúc đó nó sẽ tốt hơn cho cái quá trình mà hoạt động của họ.
Cũng theo nhận định của các chuyên gia.
Với nền tảng công nghệ do người Việt sáng tạo dựa trên thói quen sinh hoạt của người Việt như Zalo.
Cần phải nỗ lực và cải tiến từng ngày.
Thăm dò ý kiến khách hàng để phù hợp hơn với tình hình mới.
Đi sâu vào đời sống của người dân hơn nữa trong tương lai.